Hiện nay, với sự hỗ trợ và phát triển từ chính phủ, nhiều doanh nghiệp đã không ngại lấn sân và đầu tư lớn cho nông nghiệp, trong đó đặc biệt là lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao.
Sản xuất nông nghiệp công nghệ cao gắn với định hướng phát triển nông nghiệp hữu cơ đang là xu thế tất yếu của nông nghiệp thế giới nói chung và Việt Nam nói riêng.
Trong những năm gần đây, chính phủ đã có định hướng chiến lược phát triển một nền nông nghiệp công nghệ mới nhằm nâng cao năng suất và sức cạnh tranh của sản phẩm nông nghiệp.
Công nghệ cao ở đây thì tôi nghĩ rằng là nó chỉ là một phần trong quá trình, trong cả cái chuỗi quy trình sản xuất của họ.
Họ ứng dụng công nghệ cao để quản lý những cái quy trình sản xuất nó tốt hơn và đồng thời mang lại hiệu quả cao trong cái quy trình sản xuất đó, chứ không phải công nghệ cao quyết định hoàn toàn cái định hướng sản xuất hữu cơ.
Nông nghiệp hữu cơ ngày nay là bao gồm phát huy cái nông nghiệp truyền thống của các cụ ngày xưa, áp dụng những cái tiến bộ khoa học kỹ thuật tiên tiến.
Nói cách khác là trong đó có cả công nghệ cao trong một số lĩnh vực được áp dụng trong sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Vì vậy nông nghiệp hữu cơ ngày nay là một cái nông nghiệp hữu cơ mà có tốc độ phát triển nhanh, chất lượng tốt và đảm bảo được cái thực phẩm tốt nhất cho con người.
Với sự vào cuộc mạnh mẽ của các doanh nghiệp, ngân hàng và sự quyết tâm cao độ của chính phủ.
Nông nghiệp công nghệ cao đang trở thành lĩnh vực nóng về thu hút đầu tư trong năm 2015.
Đầu tư nông nghiệp không phải là điều dễ dàng, đặc biệt là nông nghiệp quy mô lớn.
Mặc dù vậy, với các chính sách ưu đãi thuế và tín dụng vào ngân hàng nông nghiệp, mảnh đất này vẫn đang hấp dẫn dòng vốn đầu tư.

trong khuôn khổ hội thảo và triển lãm quốc tế các sản phẩm nông nghiệp công nghệ cao và sản phẩm hữu cơ được tổ chức tại tp hcm từ ngày mười bốn đến ngày mười sáu
Trong khuôn khổ hội thảo và triển lãm quốc tế các sản phẩm nông nghiệp công nghệ cao và sản phẩm hữu cơ được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 14 đến ngày 16.
Tại đây, các doanh nghiệp đã có dịp gặp gỡ, trao đổi và xúc tiến đầu tư và ứng dụng công nghệ tiên tiến trong việc nuôi trồng, sản xuất, chế biến và phân phối các sản phẩm nông nghiệp công nghệ cao và hữu cơ.
Đây cũng chính là kênh thông tin hữu ích giúp các cơ quan chức năng hữu quan có cái nhìn tổng thể về cung cấp và nhu cầu sử dụng thực phẩm sạch, từ đó có những điều chỉnh phù hợp trong công tác quản lý và định hướng thị trường.
Đồng thời thể hiện quyết tâm ủng hộ chủ trương và chính sách của chính phủ Việt Nam trong việc phát triển bền vững ngành nông nghiệp công nghệ cao và nông nghiệp hữu cơ.